Kính thưa quý vị, các lực lượng tham gia tuyến đầu phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Luôn phải đối mặt với những khó khăn và nguy cơ lây nhiễm khi phải tiếp xúc với nhiều người.
Và trường hợp một chiến sĩ công an quận Tân Phú, tp Hcm bị nhiễm Covid-19.
Trong quá trình trực chốt tại các điểm nóng là một minh chứng.
Tuy nhiên thì không vì thế mà nản lòng, các anh vẫn vững vàng trong cuộc chiến chống dịch như chống giặc.
Từ khi thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 tại quận Gò Vấp, tp hcm.
Tập thể cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông và trật tự công an quận Gò Vấp.
Là một trong những đơn vị tuyến đầu thực hiện đảm bảo giãn cách xã hội.
Nhằm kiểm soát và phòng chống dịch bệnh lây lan.
Dù khó khăn vất vả nhưng các anh vẫn đang nỗ lực hết mình vì nhiệm vụ.
Hiện tại thì khí hậu thời tiết mưa nắng thất thường mà cái quân số của chúng tôi rất là mỏng.
Mà phải đảm trách là 12 chốt trên địa bàn làm việc cả ngày và đêm.
Một số anh em là trong 10 ngày qua đã chưa được về nhà, là chuyên tâm thực hiện nhiệm vụ.
Nhưng trong quá trình kiểm soát cũng như hướng dẫn người tham gia giao thông.
Thì khó cái việc mà thực hiện cái việc đảm bảo khoảng cách.
Cho nên là cái nguy cơ mà lây nhiễm bệnh rất là cao.
Bên cạnh đó, cái ý thức của người tham gia giao thông.
Trong việc thực hiện chỉ thị số 16 còn chưa có cao.
Cho nên chúng ta cần phải có biện pháp tuyên truyền.
Đặc biệt là đối với các địa bàn giáp ranh phải nâng cao cái việc tuyên truyền lên.
Để người dân nâng cao nhận thức và hạn chế cái việc ra vào địa bàn Gò Vấp.
Không chỉ thế.
Trong lúc trực chốt giữa mưa nắng thất thường.
Các chiến sĩ công an và lực lượng thực thi nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát.
Đôi khi còn gặp phải sự phản ứng của một số người dân thiếu ý thức.
Nhiều trường hợp không mang điện thoại để khai báo y tế online.
Hoặc không có điện thoại đều được các anh tận tình hướng dẫn.
Trong khi đi làm nhiệm vụ thì tất cả trên được đều được trang bị.
Như là nón, kiếng, khẩu trang, bao tay.
Khi ra làm nhiệm vụ để đảm bảo an toàn sức khỏe cho chính mình.
Và cho người nhà.
Trong quá trình đi làm thì.
Sau khi làm về thì mình phải làm vệ sinh.
Tẩy rửa sát trùng này kia rồi hết cho nó sạch sẽ.
Rồi mới tiếp xúc được với lại người nhà.
Hoặc là đồng chí đồng đội trong cơ quan làm việc.
Ngoài việc trực chốt ở đây ra.
Sau khi trực chốt xong thì tổ sẽ đi chống đua.
Ban đêm thì chống đua.
Xử lý các xe lạng lách.
Quậy phá hoặc là các lỗi không đội mũ.
Nhất là cái lỗi mà về không đeo khẩu trang.
Có những trường hợp như trong nhà.
Đi ra mà quên đeo thì mình nhắc nhở.
Mình kêu vô nhà hoặc là tụ tập trước nhà một hai người gì đó.
Nói chuyện nhau thì mình kêu có gì vô nhà.
Không có cho tụ tập ngoài đường.
Những hình ảnh trên cho thấy muôn vàn khó khăn nguy hiểm.
Mà lực lượng công an, quân đội, y bác sĩ, dân quân tự vệ.
Hay cả các bạn tình nguyện viên đang gặp phải.
Do đó, càng trân quý sự hy sinh thầm lặng của các anh chị.
Mới đây, rất nhiều mạnh thường quân, các doanh nghiệp.
Đã chuyển đến các điểm nóng về dịch covid mười chín.
Vật tư, thiết bị y tế để trang bị thêm cho lực lượng chức năng.
Khi làm nhiệm vụ, góp phần công sức để đẩy lùi dịch bệnh.
Đảm bảo an toàn cho các lực lượng tuyến đầu.